Đường Đa Phúc, nơi phát hiện vụ án là tuyến đường chính của đường Đa Phúc.
Nằm bám trục đường này có đông nhà dân và các cơ quan hành chính của phường.
Vị trí này cũng cách không xa trục đường chính nối Đồ Sơn với trung tâm thành phố Hải Phòng.
Cách hiện trường nơi đặt bao tải chứa thi thể người không xa có một quán bia và quán hát karaoke.
Chính vì thế khi phát hiện vụ án, nhiều nghi vấn đặt ra.
Có thể nạn nhân bị sát hại ở địa bàn khác.
Rồi sau đó bị mang đến Đa Phúc để phi tang.
Nhưng cũng không loại trừ vụ án xuất phát từ những mâu thuẫn phát sinh trong quá trình ăn nhậu hoặc hát hò gần đó.
Lực lượng chức năng có mặt tiếp cận hiện trường, xác định tử thi được phát hiện trong tư thế nằm úp.
Bên ngoài được bọc kín bằng hai bao dứa màu xanh, nối với nhau bằng dây ni lông.
Kết quả khám nghiệm tử thi xác định nạn.
Nhân là nữ giới, cao khoảng 1m52, độ tuổi trên 30, thể trạng trung bình, không có quần áo, cơ thể dính nhiều vết máu.
Khi khám nghiệm tử thi thì chúng tôi chú ý đến cái thương tích chính ở trên vùng đầu, vùng đỉnh đầu của nạn nhân.
Đây là một cái tác động do vật tày tác động và có một cái lực tác động rất mạnh.
Nó gây nứt vỡ nền sọ giữa.
Và đây cũng là một cái nguyên nhân là dẫn đến cái chết của nạn nhân.
Ban đầu là không xác định được cái tung tích nạn nhân.
Và đây là cái điểm khó nhất trong cái việc điều tra khám phá vụ án này.
Vì theo nhận định ban đầu của cơ quan điều tra thì hiện trường mà phát hiện xác nạn nhân không phải là hiện trường chính của vụ án.
Và bằng mọi giá thì cơ quan điều tra ngoài cái việc xác định tung tích nạn nhân.
Phải tìm được hiện trường chính của vụ án thì đấy mới là cái nút thắt chính của cái vụ án này.
Xác định đây là vụ trọng án, Ban giám đốc Công an thành phố Hải Phòng phân công phòng cảnh sát hình sự chủ công phá án.
Với sự hỗ trợ của Cục Cảnh sát Hình sự, Công an quận Dương Kinh và những đơn vị nghiệp vụ điều tra, truy tìm hung thủ.
Dọc tuyến đường Đa Phúc, đặc biệt là camera hướng về phía cửa căn nhà số 282 trong khoảng thời gian từ 0 giờ đến 4 giờ sáng ngày 10 tháng.

Của vụ án đó là trước khi nạn nhân.
Vũ Hải Ánh rời khỏi chỗ làm.
Chị này có liên hệ với một người đàn ông.
Tên là Hoàng Hữu Thịnh.
Sinh năm 1980, thường trú.
Tại tổ 29 phường Nghĩa Xá.
Quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Tình cờ người đàn ông này cũng có mặt.
Ở gần khu vực hiện trường.
Nơi để xác nạn nhân vào thời điểm xảy ra vụ án.
Thịnh thì có một người anh trai.
Tên là Hoàng Hữu Cường.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi bảy
Hiện đang ở tại số 46.
Đường Thiên Lôi, phường Vĩnh Niệm, quận Lê Chân.
Thành phố Hải Phòng.
Cường có mua.
Một gọi là trang trại.
Nhỏ có diện tích.
Khoảng 650 m2.
Tại khu dân cư Quảng Luận, Đa Phúc.
Dương Kinh, Hải Phòng.
Tại đây thì anh Cường là.
Có nuôi cá, nuôi gà.
Và trồng hoa màu.
Thì tiến hành là.
Xác minh tại.
Chỗ cái trang trại của anh Cường.
Thì là có Hoàng Hữu Thịnh.
Đến khoảng 18 h ngày 11 tháng 6.
Tức là sau khoảng 24 tiếng.
Khi vụ án được phát giác.
Tổ cảnh sát hình sự công an.
Phường Đa Phúc đã tiếp cận căn nhà.
Nhìn qua cổng sắt, các trinh sát nhận ra những chiếc bao tải và dây ni lông để trong sân nhà.
Giống với bao tải và ni lông hung thủ gây án thường sử dụng để giấu xác nạn nhân.
Quyết định bắt giữ Hoàng Hữu Thịnh lập tức được tiến hành. Địa bàn.

Lối vào và lối ra của hiện trường để xác định xem là cái lượng phương tiện, lượng người.
Và đặc biệt là cái khoảng thời gian mà xảy ra cái vụ án này thì có trường hợp là nghi vấn để tiến hành xác minh triệt để.
Chúng tôi có một tổ để liên hệ với tất cả các phòng cảnh sát hình sự của các tỉnh, thành phố, đặc biệt là các tỉnh giáp ranh với tỉnh Vĩnh Phúc.
Xem trong cái thời gian vừa rồi có trường hợp nào là công dân bị mất tích hoặc là gia đình trình báo người bị mất tích để tiến hành xác minh xem.
Cái người mất tích đó có phải là nạn nhân hay không.
Khi mà những chứng cứ tại hiện trường còn sót lại chưa bật lên được gì nhiều về danh tính của nạn nhân.
Cũng như nghi can gây án, thì việc điều tra vụ án gặp rất nhiều khó khăn.
Một mặt, phòng kỹ thuật hình sự.
Trưng cầu giám định.
Một mặt phòng kỹ thuật hình sự tiến hành trưng cầu giám định xem ngoài vết thương trên thái dương của nạn nhân.
Thì có nguyên nhân nào khác dẫn đến cái chết của nạn nhân nữa hay không?
Trên cơ thể nạn nhân thì không có thương tích tổn thương nào khác.
Cộng với các cái kết quả xét nghiệm về các chất độc rồi thì các xét nghiệm về bệnh lý cho kết quả hoàn toàn bình thường.
Thì chúng tôi nhận định nguyên nhân tử vong chính của nạn nhân.
Vết thương gây vỡ hộp sọ và do tác động của vật tày có góc cạnh gây nên.
Chúng tôi đã thành lập một cái tổ để rà soát các công ty doanh nghiệp trên địa bàn huyện Bình Xuyên.
Vì thực tế là địa bàn huyện Bình Xuyên là có rất nhiều công ty.
Các một là cái cụm công nghiệp, khu công nghiệp và cơ bản là cái công nhân.
Là người ở các tỉnh miền núi phía Bắc.
Cho nên là chúng tôi đã tiến hành rà soát để xem có trường hợp nào là công nhân mất tích.
Hoặc là về vì là thời điểm đó là thời điểm nghỉ mùng.
Tháng 9 nên là xem có trường hợp công nhân nào mà về nghỉ, được nghỉ.
Sau đó không trở lại làm việc ở công ty, ở doanh nghiệp đó không.
Căn cứ vào cái áo nạn nhân mặc, tổ công tác đã tiến hành rà soát và lên trên mạng để xác định xem cái áo đấy là thuộc công ty nào.
Chào anh ạ.
Không có cái trường hợp nào mặc.
Đi lao công.
May mắn là rà soát đến một cái nhà trọ.
Của anh Tuấn.
Anh cũng ở Bá Hiến đấy.
Thì xác định được có một cái chị công nhân cũng ở trọ cùng với nạn nhân.
Và chị ấy nhận ra ngay được cái đôi dép đấy là của nạn nhân.
Từ đó thì chúng tôi xác định được cái tung tích nạn nhân là cái chị Giàng Thị Páo.
Sinh năm 2005 ở Quản Bạ, Hà Giang.
Thì sau khi được gia đình cung cấp một số cái thông tin liên quan đến nhận dạng cũng như là đồ vật chị mang theo.
Chúng tôi cũng phối hợp với lại.
Công an tỉnh Hà Giang mời gia đình của chị Báo xuống để phục vụ cái việc nhận dạng.
Mặc dù là tử thi đang trong cái giai đoạn phân hủy.
Thế nhưng về cơ bản là gia đình chị Giàng Thị Báo cũng đã xác định được tử thi đó chính là chị Giàng Thị Báo.
Thi thể được phát hiện tại thôn Hiệp Thuận.
Vào ngày 8 tháng 9 năm 2022 được xác định là Giàng Thị Páo.
Sinh năm 2005.
Trú tại xã Tùng Vải, huyện Quản Bạ, tỉnh Hà Giang.
Chị Bảo trước khi bị sát hại.
Đã làm việc cho công ty trách nhiệm hữu hạn BM Vina thuộc khu công nghiệp Bá Thiện 2, xã Thiện Kế, huyện Đình Xuyên.
Khi mà chúng tôi rà soát xác minh theo cái tuyến đi của chị Báo.
Đồng thời là các mối quan hệ của chị Báo ở khu trọ cũng như kể cả ở công ty.
Từ đó chúng tôi xác định xem cái thời điểm mà chị rời khỏi Vĩnh Phúc để về trên Hà Giang.
Cũng như sau khi mà chị từ trên Hà Giang xuống đến Vĩnh Phúc.
Thì chị liên hệ với những ai, gặp những ai và có trao đổi vấn đề gì?
Đặc biệt liên quan đến việc tiền bạc cũng như tình ái.
Cũng như các mối quan hệ khác để chúng tôi sàng lọc và đưa ra được cái chân dung của cái đối tượng.
Cũng như là cái mắt xích chính để xác định được là cái đối tượng nghi vấn.
Khi mà đưa ra cái nhận định là có thể là mâu thuẫn tình ái ấy.
Thì qua công tác rà soát ở khu trọ của.
Nạn nhân ấy, thì nổi lên đối tượng là Nguyễn Văn Sang.
Đối tượng Nguyễn Văn Sang thì cùng độ tuổi sinh năm.
Đối tượng này là ở trong tỉnh Nghệ An.
Và tại cái thời điểm mà khi phát hiện tử thi thì đối tượng không có mặt ở khu nhà trọ.
Chúng tôi đã xác minh đối tượng ở Nghệ An đến Vĩnh Phúc làm gì.
Xác định là đối tượng này cũng là một công ty ở trong khu công nghiệp Mã Thiện 1.
Nhưng không cùng công ty với nạn.
Nhân cũng đã triển khai các mũi trinh sát để mà tìm đối tượng này.
Cơ quan điều tra đã từng nhận định trong quá trình khám nghiệm hiện trường.
Và tự tin rằng có thể nạn nhân và hung thủ là những người quen biết.
Như vậy, nam thanh niên đang có mối quan hệ tình cảm với nạn nhân cũng nằm trong diện nghi vấn.
Một tổ trinh sát nhận nhiệm vụ bám theo người nam thanh niên đó.
Sau đó thì tổ công tác đã tiến hành xác minh và trinh sát đối với bạn nam này.
Về khoảng thời gian khi mà xảy ra sự việc cũng như là thời điểm trước đó.
Thì quá trình xác minh thì xác định là trước thời điểm mà xảy ra vụ việc.
Thì nạn nhân về quê nghỉ lễ, sinh hoạt cùng với gia đình.
Sau khi mà nghỉ lễ xong thì xuống.
Phòng trọ và đến công ty làm việc.
Người bạn trai của nạn nhân đã bị loại ra khỏi diện nghi vấn.
Và nghi vấn mâu thuẫn do tình ái cũng được loại bỏ.
Theo những người dân sống xung quanh khu chợ và gia đình nạn nhân nhận xét.
Nạn nhân là người hiền lành, ít nói, không có vay mượn tiền bạc với ai.
Nên những mâu thuẫn do kinh tế cũng được loại ra khỏi diện suy xét.
Nhưng theo gia đình nạn nhân cho biết, khi rời khỏi Hà Giang có mang theo.
Gần 1 triệu đồng tiền mặt và một chiếc điện thoại hiệu Vivo.
Khả năng đối tượng đã giết nạn nhân để cướp tài sản.
Chúng tôi xác định là nạn nhân rời khỏi Hà Giang là lúc 19 giờ. 19 giờ.
Như vậy là khi mà đến theo cái vị trí mà nạn nhân chỉ xuống ở cái điểm là cầu Hương Sơn ấy.
Chỉ xuống cầu đấy.
Chúng tôi nhận định nó sẽ vào khoảng hơn.
sẽ vào khoảng hơn một h của ngày hôm sau
Trên cơ sở là nguồn thông tin từ quần chúng nhân dân.
Thì cũng xác định là ở quanh các gầm cầu chui ở Hương Sơn này.
Rồi cầu chui ở Tam Hợp này.
Và các đoạn cầu chui quanh cái cao tốc Nội Bài Lào Cai thì.
Thường xuyên có những dịch vụ xe ôm.
Xe ôm để đưa đón công nhân về và đưa đón công nhân trở lại khu trọ.
Thì qua cái đấy thì chúng tôi cũng tiến hành rà soát và dựng lên các đối tượng.
Cơ quan điều tra tiếp tục cử các mũi trinh sát ra soát tất cả những người hành nghề xe ôm taxi xung quanh khu vực cầu Hương Sơn.
Mũi trinh sát thứ ba nhận nhiệm vụ rà soát camera từ cầu Hương Sơn, nơi nạn nhân xuống từ xe khách vào đến hiện trường vụ án.
Qua cái rà soát bến xe khách thì rất là khó khăn.
Vì cái bến xe khách này qua lịch trình qua Hà Giang thì từ Hà Giang xuống Vĩnh Phúc thì rất nhiều xe và cái thời gian này nó không, gần như nó không cố định.
Và những cái chủ xe thì họ rất là ngại để làm việc với cơ quan công an.

Giao cấu với nạn nhân thì nạn nhân kháng cự lại và để lại các dấu vết, các thương tích, các vết xước trên tay của đối tượng.
Tiếp tục đấu tranh với đối tượng Thế, đến lúc này biết không thể chối cãi trước những chứng cứ, Dương Văn Thế đã cúi đầu nhận tội.

Đồng thời chúng tôi đã cho đối tượng Thế chỉ dẫn những cái vị trí mà đối tượng đã sau khi mà lấy cái tài sản của chị Báo, thế nhưng mà do cái tài sản không có giá trị nên đối tượng đã vứt bỏ rất nhiều vị trí, thì đối tượng đã chỉ dẫn và chúng tôi đã thu hồi được toàn bộ những cái.
và trên cơ sở các tài liệu chứng cứ thu thập được thì xác định đối tượng thế là đối tượng
Sở các tài liệu chứng cứ thu thập được thì xác định đối tượng Thế là đối tượng thực hiện hành vi giết hại chị Báo.
Dương Văn Thế khai nhận hắn ta làm nghề xe ôm, đã có vợ con.
Khoảng 2 giờ sáng ngày 5 tháng 9 năm 2022, chị Giàng Thị Páo đi xe khách tuyến từ Hà Giang về Vĩnh Phúc.
Khi đi đến đoạn cầu Hương Sơn, chị Báo xuống xe.

Do đã có số điện thoại hẹn Thế từ trước nên chị Báo lên xe để Thế đưa về nhà trọ.
Lợi dụng đường vắng trời tối, Thế nảy sinh ý định muốn quan hệ với chị Báo nhưng không được sự đồng ý.
Đi vào đoạn đường sóc, Thế và chị Báo ngã xe.
Không từ bỏ ý định, Thế lại tiếp tục ý định muốn quan hệ nhưng chị Báo phản đối và dọa báo công an.
Đối tượng đã tức giận dùng tay xiết cổ nạn nhân và sau đó lấy đá đập liên tiếp nhiều nhát đến khi nạn nhân tử vong.
Sau đó Thế đã lấy bạt dứa đậy kín tử thi và bỏ về cho đến khi bị bắt.
Trong trường hợp vụ án này thì chính chị báo là xuống vào ban đêm, dẫn đến cái việc mà đối tượng đường vắng này, đối tượng có thể nảy sinh cái ý định.
Một là chiếm đoạt tài sản.
Hai nữa là còn.
Rất nhiều vấn đề khác nữa nảy sinh trong quá trình mà đón khách, đưa khách hoặc là chở khách về theo điểm khách yêu cầu.
Thế còn vấn đề thứ hai nữa là liên quan đến cái việc mà cũng đề nghị là các hộ dân cũng như chính quyền địa phương là cố gắng để mà lắp đặt được cái hệ thống camera.
Một là giám sát để đảm bảo an ninh chính cho gia đình mình.
Hai nữa là hỗ trợ cơ quan chức năng khi mà phát sinh những cái vấn.
Hoặc những cái vụ án tương tự như thế này.
Việc triệt xóa thành công vụ án trên, bên cạnh sự quyết tâm rất cao của ban giám đốc công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Cùng sự phối hợp chặt chẽ của Công an huyện Bình Xuyên, Phòng Kỹ thuật Hình sự, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã bắt giữ và làm rõ được đối tượng giết người cướp tài sản trong một thời gian ngắn.
Đây là một chiến công xuất sắc Công an tỉnh Vĩnh Phúc góp phần ổn định an ninh trật tự tại địa phương.
Củng cố niềm tin của nhân dân với lực lượng công an nhân dân.